Ngày 19 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Quảng Ninh tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 6, nhiệm kỳ
Với khẩu hiệu hành động thanh niên Quảng Ninh tiếp lửa truyền thống, rèn đức luyện tài, xây dựng quê hương giàu đẹp văn minh.
Nhiệm kỳ qua, Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Quảng Ninh đã triển khai hiệu quả phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Các chương trình an sinh xã hội, tình nguyện vì cộng đồng, cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông.
Xây dựng tổ chức đoàn hội trong các doanh nghiệp ngoài nhà nước, tập hợp kết nối các câu lạc bộ hoạt động trên địa bàn tỉnh vào tổ chức hội.
Đồng hành với thanh niên yếu thế, hướng dẫn công tác thanh niên dân tộc, tôn giáo, hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, tạo hiệu ứng lan tỏa trong xã hội.
Công tác phát triển hội cũng đạt được nhiều thành tích, duy trì tốt hoạt động của các tổ chức thành viên như Hội Doanh nhân trẻ, Hội sinh viên tỉnh.